Để bảo đảm cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 diễn ra an toàn, nghiêm túc và hiệu quả.
Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 tỉnh Lâm Đồng đã đi kiểm tra các điều kiện cơ sở vật chất.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các điểm thi trên địa bàn tỉnh.
Tại các điểm đến kiểm tra, công tác chuẩn bị về địa điểm thi, phòng thi, phương án bảo vệ đã được các điểm thi cơ bản hoàn tất.
Tuy nhiên, đoàn kiểm tra cũng yêu cầu các điểm thi cần tiếp tục khảo sát lại để bảo đảm về cơ sở vật chất.
Phục vụ tốt nhất cho kỳ thi nhằm hướng đến một kỳ thi an toàn, nghiêm túc và hiệu quả.
Đặc biệt, các điểm thi cần lên phương án bố trí các phòng thi dự phòng và chuẩn bị đầy đủ các vận dụng.
Nhằm bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 như khẩu trang, nước sát khuẩn, máy đo thân nhiệt.
Phục vụ cán bộ làm công tác thi và thí sinh trong những ngày dự thi.